Trong đêm nay, thời tiết đáng lưu ý nhất trên cả nước là tình trạng mưa lớn tại các tỉnh vùng núi phía Đông Bắc Bộ.
Cũng như tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Với lượng mưa ở Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 30 năm mươi mm, Trung Bộ từ 40 bảy mươi mm, có nơi lên trên 100 mm.
Cụ thể, thời tiết tại Bắc Bộ tiếp tục có sự phân hóa khi tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ mưa dông ở diện rải rác.
Còn tại phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa nhiều hơn, cục bộ sẽ có nơi mưa vừa đến mưa to, tập trung tại các tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ trong đêm nay và ngày mai tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ phổ biến từ 19 đến 26 độ.
Còn ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ là từ 19 đến 25 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Quảng Ngãi vẫn duy trì mưa vừa đến mưa to như đã phân tích ở trên.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận, đêm nay có mưa rông ở diện giải rác, ngày mai giảm còn diện vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh giao động từ 19 đến 28 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi từ 22 đến 31 độ.
Phần từ Bình Định đến Bình Thuận giao động trong khoảng 23 ba mươi hai độ.
Xa hơn ở phía Nam.
Tại vùng cao Tây Nguyên, về chiều tối cũng có xu hướng là mưa rông giảm.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn với mức nhiệt trưa chiều mai giao động từ 28 đến 31 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, do đới gió đông từ biển vẫn còn hoạt động.
Vậy nên tại đây tiếp tục duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to, đặc biệt là tại khu vực miền Tây Nam Bộ.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai tại Nam Bộ giao động từ 30 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc đến đông cấp 3.
Nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác, gió đông bắc cấp.
2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.